Theo Tổng cục Hải quan vừa công bố, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam sau 9 tháng đã đạt tới con số 352 tỷ đô la Mỹ.
Xuất khẩu tăng nhanh khiến cán cân thương mại thặng dư trên 6,32 tỷ đô la Mỹ, cao nhất kể từ trước tới nay.
Theo Tổng cục Hải quan, tính đến hết tháng 9 năm 2018, cả nước xuất siêu 6,32 tỷ đô la Mỹ. Đây là con số cao nhất kể từ trước tới nay.
Như vậy, liên tiếp những tháng gần đây, kỷ lục xuất siêu được thiết lập tháng sau cao hơn tháng trước.
8 tháng, cả nước xuất siêu 4,7 tỷ đô la Mỹ. Đến giữa tháng 9 năm 2018, con số là 5,57 tỷ đô la Mỹ.
Số liệu của Tổng cục Hải quan cũng cho biết, 9 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước đạt 352,61 tỷ usd, tăng 13,7.
Tương ứng tăng 42,44 tỷ usd về số tuyệt đối so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, tổng trị giá xuất nhập khẩu của doanh nghiệp có.
Vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt 230,43 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,8%, tương ứng tăng 28,01 tỷ đô la Mỹ.
Trị giá xuất nhập khẩu của khối doanh nghiệp trong nước là 122,18 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,4%, tương ứng tăng 14,43 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2017.